Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hai trường hợp vừa bị công an xã Hưng Khánh Trung B, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre xử phạt.
Trước đó khoảng 18 h 50 phút ngày 28 tháng 8, D điều khiển xe mô tô chở theo sau là T đi từ xã Tân Thiềng về xã Hưng Khánh Trung B.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cầu Kinh Vàm xã thuộc xã Hưng Khánh Trung B.
Thì tổ kiểm soát dịch yêu cầu dừng xe để kiểm tra, tuy nhiên hai thanh niên trên không chấp hành và lên xe bỏ chạy.
Lúc này tổ công tác tiến hành truy đuổi và nhanh chóng khống chế được hai thanh niên trên.
Căn cứ hành vi vi phạm, cơ quan chức năng xử phạt mỗi trường hợp.